Đường dây nóng vận tải dịp Tết 2019. Trong phần tin quốc tế, Indonesia, số lượng thương vong trong trận sóng thần tiếp tục tăng. Tổng thống Mỹ chỉ trích Fed vì gây lo sợ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 cho ý kiến về việc quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương Đảng nhiệm kỳ
Tiến hành lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2018.
Cũng tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ xem xét thi hành kỷ luật cán bộ theo quy định của Đảng.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Nội dung và thời gian của hội nghị trung ương lần này không nhiều, nhưng những vấn đề hội nghị bàn và quyết định là rất hệ trọng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị các đồng chí trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị.
Phát huy cao độ trí tuệ, tinh thần trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân và đất nước.
Tập trung nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến để xem xét, quyết định việc ra nghị quyết vào cuối kỳ họp.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước cũng khẳng định, tại hội nghị lần này, bàn về công tác quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ.
Tuy nhiên, chưa phải là làm nhân sự cụ thể cho nhiệm kỳ tới, nhưng là một bước chuẩn bị rất quan trọng.
Là cơ sở cho công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 của Đảng.
Về lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Đây là việc làm rất hệ trọng và nhạy cảm, liên quan đến uy tín và sự lãnh đạo chung của Đảng.
Vì vậy, các đồng chí Trung ương phải phát huy cao độ tinh thần, trách nhiệm và xây dựng thực sự dân chủ, khách quan, công tâm, tăng cường sự đoàn kết, thống nhất trong Đảng.
Những hình thức tấn công mạng của các hacker cũng thông minh hơn, gây ra những thiệt hại nặng nề hơn.
Chính vì thế, Việt Nam cần sẵn sàng cho những vấn đề về an ninh mạng vào năm 2019.
Bức tranh về an ninh mạng năm 2018 của Việt Nam có nhiều mảng tối.
Triệu máy tính bị virus xóa dữ liệu, chiêu thức comment dạo để lấy trộm tài khoản Facebook, lỗ hổng an ninh mạng tăng đột biến về số lượng.
Hệ thống cơ quan doanh nghiệp bị nhiễm mã độc đào tiền ảo.
Đây là một cái loại mã độc mà khi xâm nhập vào hệ thống nó sẽ chiếm quyền điều khiển của các cái máy tính nạn nhân.
Và sau đó thì thực hiện là hành vi đào tiền ảo.
Và cái việc mà tới hơn 60% các hệ thống mạng tại các cơ quan doanh nghiệp bị nhiễm mã độc đào tiền ảo.
Thì nó gây ra một cái nguy cơ rất là lớn về an ninh thông tin cho các cơ quan doanh nghiệp.
Bởi vì với một cái số lượng máy tính đã bị chiếm quyền điều khiển như vậy.
Thì các cái thông tin, các cái dữ liệu quan trọng của các cơ quan doanh nghiệp rất có thể đã bị đánh cắp và bị lộ lọt ra ngoài.
Số lượng lỗ hổng là ở các cái phần mềm và ứng dụng thì được công bố nhiều hơn.
Dẫn đến cái việc là có nhiều cái mã khai thác cho các cái phần mềm này.
Từ đấy nó dẫn đến cái việc là.
Số lượng các cái vụ tấn công tăng lên.
Hacker sẽ lợi dụng các cái lỗ hổng phần mềm, các cái ứng dụng hoặc là các lỗ hổng web để khai thác tấn công vào người dùng.
Tất cả những vấn đề về thiệt hại do virus máy tính gây ra đối với người dùng Việt Nam.
Đã lên mức kỷ lục 14.900 tỷ đồng.
Nhiều hơn 21% so với mức thiệt hại của năm 2017.
Theo các chuyên gia, mã độc sử dụng trí tuệ nhân tạo có thể xuất hiện trong năm 2015.
Và đây được coi là một đích nhắm mới của các hacker vào hệ thống máy tính trên toàn thế giới.
Năm 2019 thì với cái xu hướng trí tuệ nhân tạo đang được sử dụng ngày một nhiều.
Thì rất có thể sẽ có những loại mã độc sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Tuy nhiên thì cũng có thể chỉ là các cái mã độc theo hình thức là thử nghiệm.
Tức là xây dựng một cái mô hình thử nghiệm.
Và cái nguy cơ chính của người sử dụng thì vẫn là các loại mã độc liên quan đến đào tiền ảo, liên quan đến gián điệp, liên quan đến mã hóa tống tiền hoặc là các hình thức tấn công APT.
Việt Nam đang trong xu thế chung của thế giới, bắt đầu bước vào thời kỳ của ứng dụng trí tuệ nhân tạo và các sản phẩm dịch vụ thông minh.
Chính vì vậy, an toàn thông tin mạng cũng phải đối mặt với nhiều thách thức lớn.
Chúng ta cần chuẩn bị kỹ năng về công nghệ để có được những kịch bản phù hợp, đồng thời nâng cao sức chống chịu trước những diễn biến phức tạp về an ninh mạng.
Ngày 24 tháng 12 tại Hà Nội, Tổng cục Thủy sản Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Năm 2018, ngành thủy sản đối mặt với một số khó khăn như chịu tác động của 9 cơn bão.
Một số đợt gió mùa, tình hình an ninh trên biển diễn biến phức tạp, thẻ vàng của EC, biến động của thị trường thế giới và một số rào cản kỹ thuật của nước nhập khẩu ảnh hưởng đến sản xuất thủy sản.
Tuy nhiên, với sự chỉ đạo sát sao của Bộ, sự nỗ lực của toàn ngành nên kết thúc năm 2018, kim ngạch xuất khẩu thủy sản ước đạt 9 tỷ đô la Mỹ, tăng.
8,4%. Trong đó hầu hết các nhóm sản phẩm đều tăng so với năm 2017.
Cá tra đạt 2,26 tỷ usd.
Tôm đạt 3,58 tỷ usd.
Nhóm hải sản gồm cá ngừ đạt 675 triệu usd.
Cá khác đạt 1,52 tỷ usd.
Nhuyễn thể đạt 785 triệu usd.
Giáp xác đạt 145 triệu usd.
Hiện nay là cái tổ chức liên kết sản xuất.
Đã được tăng cường.
Và công tác kiểm tra chất lượng sản phẩm.
Rồi là công tác chế biến, thu mua chế biến.
Ngoài những cái sản phẩm cá phi lê truyền thống thì chúng ta đã có rất nhiều những cái sản phẩm giá trị gia tăng.
Đối với cá tra hiện nay chúng ta có điểm đến có cả hàng trăm các sản phẩm chế biến giá trị gia tăng từ cái nguyên liệu cá tra phi lê.
Ngoài ra là các cái phụ phẩm của cá tra hiện nay cũng đã được các doanh nghiệp đầu tư nghiên cứu và phát triển thành các cái sản phẩm có giá trị khác. Năm 2000.
Năm 2018, giá trị sản xuất thủy sản đạt gần 228.140 tỷ đồng, tăng 7,7% so với năm 2017.
Tổng sản lượng đạt khoảng 7,74 triệu tấn, tăng 7,2.
Trong đó sản lượng khai thác đạt 3,59 triệu tấn, tăng 6%.
Nuôi trồng đạt 4,15 triệu tấn, tăng 8,3%.
So với chỉ tiêu tại phương án tăng trưởng năm 2018 của Bộ, giá trị sản xuất đã vượt 2,4%.
Sản lượng vượt 3%, trong đó sản lượng khai thác vượt 2,4%, sản lượng nuôi trồng vượt 3,6%.
Thưa quý vị, Quảng Trị là một tỉnh chịu nhiều tác động do biến đổi khí hậu, thiên tai, bão lũ và hạn hán.
Chính vì thế, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị đã triển khai.
Chuyển đổi một số mô hình cây con thích ứng với biến đổi khí hậu, phát triển mô hình nông nghiệp thông minh.
Bên cạnh đó, nâng cao thương hiệu cho từng loại sản phẩm để có đầu ra ổn định.
Giúp người dân phát triển kinh tế hiệu quả và bền vững.
Trên vùng đất cát bạc màu của thôn Cang Gián, xã Trung Giang, huyện Gio Linh.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị phối hợp với tập đoàn Sumitomo Corporation Việt Nam LNC.
Đang thử nghiệm trồng các loại cây chịu hạn trong nhà màn và công nghệ tưới tiết kiệm Israel.
Công ty chúng tôi đang đưa về các cây trồng là dưa lưới, vụ này đang thử nghiệm giống cà chua.
Thì trước mắt cây dưa lưới đã cho hiệu quả bước đầu. Trung bình mỗi cây sẽ cho một quả khoảng 1,5 kg một quả. Bên ngoài chúng tôi đang có.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hơn 10 mô hình trồng cây trong nhà màn.
Tỉnh Quảng Trị bắt đầu quy hoạch những vùng thường xuyên bị khô hạn sẽ chuyển đổi sang trồng các loại cây.
Như ngô, trồng cỏ nuôi bò và trồng đậu xanh, đặc biệt là phát triển thương hiệu đậu xanh tằm của xã Vĩnh Giang, huyện Vĩnh Linh.
Vĩnh Giang là cây đậu xanh là có giống bản địa.
Vĩnh Giang đã chuyển đổi trong vòng 3 năm và đến năm 2018 thì với diện tích là đã lên là 60 ha và dự kiến.
Để giúp người dân ổn định đầu ra, tỉnh Quảng Trị đang từng bước nâng cao thương hiệu, mở rộng chỉ dẫn địa lý.
Cũng như xây dựng thương hiệu, nhãn hiệu tập thể cho từng sản phẩm nông nghiệp của người dân.
năm hai nghìn mười chín thì chúng tôi đã có chương trình hợp tác với công ty thương mại quảng trì
Đó là sẽ bao tiêu toàn bộ các cái sản phẩm cây ngô chuyển đổi.
Và cái cây đậu xanh chuyển đổi cho bà con nông dân.
Ngoài ra thì chúng tôi sẽ hợp tác với các doanh nghiệp như là công ty Đồng Giao.
Công ty cổ phần Nam Phú Tây Bắc, tập đoàn Sumitomo.
Và đưa các sản phẩm này vào hệ thống các cái siêu thị cũng như là các cái nhà máy.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết.
Hy vọng với sự vào cuộc quyết liệt của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị.
Cũng như người dân cùng với sự hỗ trợ của các tổ chức trong và ngoài nước.
Đối với việc chuyển đổi cơ cấu.
Cây trồng sẽ giúp bà con nông dân có điều kiện phát triển kinh tế.
Theo hướng sản xuất bền vững và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tiếp theo chương trình, công khai đường dây nóng vận tải dịp Tết 2019.
Rộn ràng không khí đón Giáng sinh 2000.
Sáng ngày 24 tháng 12.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 công bố ca ghép thận xuyên Việt đầu tiên thành công ở trẻ em từ người cho bị chết não.
Sự kiện này đánh dấu bước phát triển mạnh mẽ trong công tác ghép tạng nhi tại Việt Nam.
Người được ghép thận thành công là bệnh nhân nam sinh năm 2003.
Trước đó được chẩn đoán suy thận mãn giai đoạn cuối.
Người hiến thận là bệnh nhân nằm tại Bệnh viện Việt Đức ở Hà Nội đã bị chết não.
Thận được vận chuyển bằng đường hàng không vào Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Ca phẫu thuật diễn ra từ 21 h ngày 12 tháng 12.
Đến 3 giờ ngày 13 tháng 12.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân đã tỉnh táo hoàn toàn, sinh hiệu ổn định.
Các xét nghiệm chức năng thận và sinh hóa máu của bệnh nhân trong giới hạn bình thường.
Để nâng cao hiệu quả công tác cứu chữa người bệnh, vào tháng 10 vừa qua.
Ba bệnh viện gồm Chợ Rẫy, Nhi Đồng 2 và Thống Nhất đã ký kết ghi nhớ hợp tác thực hiện đề.
Án mạng lưới điều phối liên viện giữa ba bệnh viện về hiến và ghép thận nhân đạo.
Trong đó ưu tiên nguồn tạng hiến cho trẻ em. Bệnh viện Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đang điều trị cho một bệnh nhân bị nhiễm liên cầu khuẩn lợn sau khi ăn tiết canh.
Bệnh nhân đang trong tình trạng rất nguy kịch vì bị suy đa tạng nặng.
Tình trạng nhiễm liên cầu khuẩn lợn khi ăn tiết canh đã được cảnh báo rất nhiều lần.
Khả năng tử vong hay chịu thương tật là rất lớn, tuy nhiên người dân thì vẫn rất chủ quan.
Bệnh nhân 62 tuổi nhập viện trong tình trạng bị suy đa tạng, sốc nhiễm khuẩn, nhiễm trùng huyết.
Viêm cơ tim, suy hô hấp và có diễn biến hoại tử. Được biết trước đó người này đã ăn tiết canh lợn.
Trong lúc dùng tiệc với bạn bè. Hiện các bác sĩ vẫn đang tích cực điều trị cho bệnh nhân.
Nhiễm liên cầu khuẩn lợn là bệnh lây truyền trực tiếp cho con người thông qua việc ăn thịt lợn và.
Các sản phẩm từ lợn bệnh hay lợn mang mầm bệnh chưa nấu chín như tiết canh, nem chua, nem chạo.
Hoặc do tiếp xúc với mầm bệnh thông qua các tổn thương, trầy xước trên da. Đáng chú ý khoảng 70.
Bệnh nhân mắc liên cầu lợn có ăn tiết canh lợn. Bên cạnh đó là do tiếp xúc, giết mổ lợn bệnh.
Có cái biểu hiện là phát ban đỏ ở chân tay rồi là mặt, và các bác sĩ đã xét nghiệm và chẩn đoán đó là bị nhiễm khuẩn viêm cầu lợn.
Người tiêu dùng hãy nhìn rõ, hiện nay bệnh dịch ở lợn, bệnh dịch ở gia cầm, bệnh dịch ở các thú vật.
Mà thường người ta làm tiết canh thì đang rất phổ biến, chưa kiểm soát được. Cái thứ hai.
Người ta chăn nuôi cũng tùy tiện, đấy, không kiểm soát được. Cái thứ ba, quá trình giết mổ lấy tiết.
Cũng không đảm bảo sạch. Và cái thứ tư là những người chế biến thì cũng rất.
Không đảm bảo vệ sinh. Và cái thứ năm, tức là nhiều yếu tố có thể qua tiết canh mà đưa mầm bệnh.
Và trong con người. Vi khuẩn gây bệnh liên cầu lợn hoàn toàn bị tiêu diệt khi thực phẩm được nấu.
Chín kỹ. Chính vì thế, để phòng bệnh, người dân không nên giết mổ lợn ốm chết, không xử lý thịt.
Lợn sống bằng tay trần, nhất là khi có vết thương ở tay, rửa tay sạch sau khi chế biến thịt. Không.
Ăn lợn bệnh, thịt lợn sống, tiết canh, nội tạng chưa nấu chín và đặc biệt không ăn thịt lợn ốm chết.
Trong bất cứ trường hợp tiếp xúc với lợn ốm, chăm sóc, nuôi hoặc giết mổ, tiêu hủy nên có phương.
Tiện phòng hộ. Cuối năm là thời điểm nhiều gia đình có thói quen giết mổ lợn và ăn tiết canh.
Khi tiệc tùng liên hoan. Tuy nhiên, cảnh báo người dân cần hết sức thận trọng, không nên chủ quan.
Xử lý các thông tin về vận tải hành khách dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Theo đó, số điện thoại đường dây nóng của lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội gồm ông Vũ Hà.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, số 098 581 1689. Ông Đào Việt Long.
Trưởng phòng Quản lý Vận tải, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội 093223.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã yêu cầu Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tập trung phục vụ.
Nhu cầu đi lại của nhân dân, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và lễ hội xuân năm 2019. Trong đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu sở.
Cung cấp số điện thoại đường dây nóng rộng rãi để tiếp nhận các ý kiến phản ánh về vận tải.
An toàn giao thông trong dịp Tết. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm hình sự Công an thành phố.
Hồ Chí Minh vừa bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây làm giả giấy tờ để thuê xe ô tô đưa qua biên.
Giới tiêu thụ. Đường dây này dùng thủ đoạn rất tinh vi là làm giấy chứng minh nhân dân và hộ khẩu giả.
Để gây án. Các đối tượng bị bắt giữ gồm Đoàn Khánh Nam, sinh năm 1999, Đoàn Tấn Việt, sinh năm 1980.
Trú tại tỉnh Bình Thuận, Lê Văn An sinh năm 1988, quê Hà Tĩnh và Trần Văn Xuân sinh năm 1984.
Quê Nghệ An. Theo hồ sơ, Nam và Việt là hai anh em ruột, do làm ăn thua lỗ đã bàn bạc với An.
Để làm giấy chứng minh nhân dân, bằng lái xe ô tô và hộ khẩu giả, mục đích thuê và chiếm đoạt xe ô tô tự.
Lái đem đi bán. Các đối tượng đã thuê ô tô tự lái của một cơ sở tại thành phố Phan Thiết với giá 5.
Đồng một ngày, sau đó đem xe chiếm đoạt được về thành phố Hồ Chí Minh và liên hệ với Xuân để môi giới bán xe ở.
Campuchia. Khi điều khiển xe qua Campuchia để bán thì bị các trinh sát công an tp Hồ Chí Minh phát hiện bắt.
Giữ. Nam và Việt khai nhận trước đó đã dùng thủ đoạn tương tự chiếm đoạt một xe ô tô 7 chỗ mang.
Lên tỉnh Đắk Lắk cầm cố. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra vụ việc. Chương trình sửa chữa.
Điện miễn phí cho người nghèo đang được Điện lực tỉnh Phú Yên triển khai rộng khắp. Từ hoạt động.
Ý nghĩa này, nhiều gia đình có hoàn cảnh khó khăn, neo đơn cảm thấy vui vẻ và an tâm hơn khi thiết.
Bị điện trong nhà được thay mới miễn phí toàn bộ trước Tết Nguyên đán. Là một trong 19 hộ nghèo, bà Mười.
Người có hoàn cảnh khó khăn ở thôn Thạch Trẩm, xã Hòa Xuân Tây, huyện Đông Hòa.
Tỉnh Phú Yên vừa được hỗ trợ thay thế bóng đèn, dây điện và các thiết bị khác mà không phải tốn.
Bất cứ một khoản chi phí nào. Sống neo đơn, hầu hết thiết bị điện trong nhà đã cũ.
Nay được thay mới.
Hoàn toàn, bà Mười thấy an tâm hơn, không còn lo lắng mất an toàn điện như trước đây.
Riêng tại huyện Đông Hòa, hơn 20 cán bộ, công nhân và đoàn viên thanh niên về từng gia đình có.
Hoàn cảnh khó khăn để giúp người dân sửa chữa, thay mới thiết bị điện.
Điều kiện họ không có, thứ hai là cái điện.
Nguồn điện họ đã lắp rồi lâu lắm rồi, cái dây điện là xuống cấp mà bóng đèn thì cũng xuống cấp.
Nên là cái chương trình này rất ý nghĩa đối với những hộ giàu và hộ nghèo ở thôn.
Mà để làm từ thiện, làm tri ân thì mình chọn những cái vùng mà khó khăn nhất, nghèo và khó đi lại.
Địa hình hiểm trở, người dân nghèo, người dân khổ thì mình mới làm từ thiện và tri ân.
Đến cuối tháng 12 này, tỉnh Phú Yên sẽ có khoảng 200 hộ nghèo, hộ chính sách tại 4 huyện.
Thị xã được hưởng lợi từ chương trình sửa điện miễn phí. Qua đây, ngành điện mong muốn tất cả các.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn, neo đơn được sử dụng điện an toàn, sáng hơn.
Nhân lên niềm vui đón Tết Nguyên đán đang đến gần.
Không còn là ngày lễ dành riêng cho những người theo đạo Thiên Chúa.
Lễ Giáng sinh từ nhiều năm nay đã trở thành ngày vui chung của người dân khắp mọi nơi. Đêm Noel.
Khắp các nẻo đường, ngõ phố, nhất là các nhà thờ đều được trang hoàng rất rực rỡ.
Sau đây là ghi nhận không khí Giáng sinh tại thành phố Nam Định.
Thời tiết đêm Giáng sinh tại thành phố Nam Định se lạnh, rất đẹp nên ngay từ chập tối.
Các tuyến phố chính đã bắt đầu nhộn nhịp người, không chỉ người dân Thành Nam mà cả người dân từ.
Các huyện ven đô đã kéo về khu vực nhà thờ lớn và nhà thờ Khoái Đồng. Người đi lễ, đi chơi.
Thuộc mọi lứa tuổi, nhưng đông đảo nhất vẫn là các bạn trẻ. Đường phố, nhà thờ trong đêm Noel được.
Trang hoàng lộng lẫy với cây thông Noel, ông già tuyết, cỗ xe tuần lộc và hệ thống hang đá lấp lánh.
Tạo nên khung cảnh lung linh huyền ảo. Nam Định có trên 600 xứ đạo, họ đạo, đồng bào Công giáo chiếm 25.
Dân số toàn tỉnh. Một mùa Giáng sinh nữa đã về và đây là dịp để đồng bào Công giáo nói riêng.
Người dân Nam Định nói chung, chia sẻ yêu thương, cầu mong những điều tốt đẹp nhất đến với mọi nhà.
Cùng với các địa phương trên cả nước, tại thành phố Hồ Chí Minh, không khí Giáng sinh đã tràn ngập.
Khắp mọi nơi, trên các tuyến đường, trung tâm mua sắm, cửa hàng đều được trang trí cây thông Noel.
Đèn hoa lấp lánh, thu hút đông đảo người dân thành phố náo nức vui chơi, chào đón Giáng sinh 2019.
Các tuyến đường như Nguyễn Huệ, Đồng Khởi thu hút được nhiều bạn trẻ với các hoạt động chào đón.
Giáng sinh hấp dẫn. Tại tòa nhà Bitexco, nhiều hoạt động ca hát, vui chơi phục vụ cho người dân cùng hòa.
Vào không khí Giáng sinh năm nay.
Em thấy không khí Giáng sinh năm nay thì rất là đông và vui hơn mọi năm, trang trí thì đẹp hơn mọi.
Năm nữa và rất là vui và nhộn nhịp ạ. Giáng sinh em chúc mọi người, tất cả mọi người ở đây và.
Việt Nam chúng ta cũng như thế giới là có một mùa Giáng sinh bình an và luôn hạnh phúc và nhiều thành công.
Xung quanh nhà thờ Đức Bà, người dân tập trung rất đông, nhiều người nán lại để chụp ảnh kỷ niệm.
Và vui đùa cùng bạn bè, gia đình. Điều đáng tiếc năm nay là người dân không được vào bên trong.
Trong nhà thờ vì còn đang sửa chữa. Tôi thấy ở đây là nó rất là vui và nhộn nhịp, chứ là xe cộ mọi người đều ra rất là vui. Tưng bừng rất, mình cũng thích là cũng ra đây là ngắm vui với mọi người. Rất tiếc là nhà thờ mình nó chưa có hoàn thiện thôi, uổng là vậy chứ năm nào cũng ra đây chơi. Giáng sinh không còn là ngày lễ riêng của giáo.
Dân mà trở thành ngày hội của cả những người ngoài đạo, nhất là giới trẻ. Người dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Háo hức đón lễ Giáng sinh để cùng nhau tham.
Gia các hoạt động văn hóa vui chơi. Đây đã trở thành một dịp để mọi người bày tỏ tình.
Yêu thương với nhau, trao gửi niềm vui và khiến cho cuộc sống trở nên ý nghĩa hơn.
Hòa chung không khí Giáng sinh đã tràn ngập tại nhiều quốc gia trên thế giới. Giáng sinh là dịp.
Để mọi người cùng gác lại những tranh chấp bất đồng, để cùng cất vang khúc thánh ca.
Chia sẻ những món ăn truyền thống và cùng hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn.
Hãy cùng chúng tôi điểm qua không khí Giáng sinh tại một số quốc gia trên thế giới.
Đêm Giáng sinh tại thị trấn Bethlehem của Palestine, nơi Chúa Giêsu được sinh ra cách.
Đây hơn 2 thiên niên kỷ, hàng nghìn tín đồ cùng nhiều du khách ở khắp nơi trên thế giới lại đổ.
Về quảng trường Manger nổi tiếng, tập trung quanh cây thông Noel cao 16 mét để cầu nguyện. Trong không.
Khí trang trọng đầy cảm xúc nhưng không kém phần vui tươi, tưng bừng, thị trấn nhỏ này cho đến.
Nay vẫn luôn là tâm điểm của Giáng sinh trên toàn thế giới. Cũng như nhiều nơi khác trên thế giới.
Không khí Giáng sinh tại Anh cũng không kém phần tưng bừng. Tại chợ đấu giá Smithfield tại thủ.
Đô London, người dân đổ xô xếp hàng để tranh nhau mua thịt gà tây và thịt bò, thịt lợn. Các loại.
Thịt có mặt trong phiên đấu giá hôm nay đều là những phần thịt tươi ngon nhất và đắt nhất. Tuy.
Vậy, sức mua vẫn không hề giảm khi người dân muốn bữa ăn quây quần của cả gia đình trở nên ấm cúng.
Và giá trị hơn. Tại thủ đô Paris, bất chấp những cuộc biểu tình bạo loạn gần đây, không khí Giáng.
Sinh tại Pháp cũng không kém phần náo nhiệt. Vào những phút cuối ngày, người dân vẫn háo hức ra.
Chợ để mua các loại thực phẩm ngon nhất cho bữa tối Giáng sinh của mình. Tại khu vực chợ Montmartre.
Mọi người xếp hàng đông đúc để mua hải sản và các sản phẩm tươi ngon mà mình yêu thích. Trong khi ở.
Đại lộ Usman, các tín đồ mua sắm cũng không bỏ qua cơ hội săn hàng giảm giá.
Trong phần tin quốc tế.
Số lượng thương vong trong trận sóng thần tiếp tục tăng.
Tổng thống Mỹ chỉ trích Fed vì gây lo sợ cho nền kinh tế Mỹ.
Tiếp tục cập nhật các thông tin về thảm họa sóng thần tại Indonesia. Giới chức Indonesia vừa cho.
Biết số lượng thương vong do sóng thần ở khu vực xung quanh eo biển Sunda của nước này đã.
Gia tăng với ít nhất 373 người thiệt mạng và hơn 1.400 người bị thương.
Cơ quan giảm nhẹ thiên tai Indonesia thông báo 1.459 người đã bị thương trên các đảo Java và Sumatra.
Trong khi 128 người vẫn mất tích trong thảm họa này. Giới chuyên gia cảnh báo.
Một đợt sóng thần nữa có thể tàn phá Indonesia. Theo các chuyên gia, núi lửa Anak Krakatoa đang.
Bước vào giai đoạn hoạt động có thể gây ra những trận sạt lở ngầm dưới biển và gây nên đợt sóng.
Thần thảm khốc mới. Cơ quan địa vật lý và khí tượng Indonesia cho biết trận sóng thần xảy ra vào 21 giờ.
Ngày 22 tháng 12, gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới các khu vực như eo biển Sunda, gồm các bãi biển tại.
Pandeglang, Serang và Nam Lampung. Những trận sóng thần xảy ra sau các trận động đất thường sẽ kích.
Hoạt hệ thống cảnh báo. Tuy nhiên, sóng thần lần này xảy ra do núi lửa phun trào nên không được phát.
Hiện và cảnh báo kịp thời. Indonesia hiện có 127 núi lửa hoạt động và nằm trên vành đai lửa Thái.
Bình Dương, nơi thường xuyên xảy ra động đất và núi lửa phun trào. Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa tiếp tục.
Lên tiếng chỉ trích Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed khi cho rằng cơ quan này đã gây ra nhiều nỗi.
Lo sợ đối với nền kinh tế Mỹ. Trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh.
Vấn đề duy nhất mà nền kinh tế Mỹ gặp phải chính là Fed. Theo ông Trump, Fed không thể cảm nhận được.
Thị trường và họ không hiểu những điều quan trọng về cuộc chiến thương mại, việc tăng cường sức mạnh.
Cho đồng đô la Mỹ hay nguy cơ phe Dân Chủ khiến chính phủ ngừng hoạt động do vấn đề biên giới.
Động thái trên diễn ra chỉ 3 ngày sau khi các phương tiện truyền thông dẫn các nguồn.
Tin cho biết, Tổng thống Trump đã thảo luận việc cách chức Chủ tịch Fed Jerome Powell.
Tuy nhiên, hôm 23 tháng 12, Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin đã tuyên bố, mặc dù luôn phản đối.
Chính sách tăng lãi suất của Fed, nhưng Tổng thống Trump chưa bao giờ đề nghị cách chức chủ tịch.
Jerome Powell. Trước đó, hôm 19 tháng 12, Fed thông báo tăng lãi suất thêm 0,25% lên mức 2,5.
Đây là lần nâng lãi suất thứ tư trong năm nay của Fed. Chính quyền Tổng thống Trump cho rằng các đợt.
Lãi suất liên tục trong thời gian qua của Fed đã kìm hãm sự tăng trưởng của nền kinh tế đất nước.
Thổ Nhĩ Kỳ vừa cam kết cuộc chiến chống tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Is sẽ không bị dừng lại sau khi Mỹ rút quân khỏi Syri.
Người phát ngôn của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan, ông Ibrahim Kalin bác bỏ những lo ngại.
Rằng quyết định rút quân ra khỏi Syria sẽ cho phép IS có thể lấy lại các vùng lãnh thổ. Theo ông.
Ibrahim Kalin, cuộc chiến chống IS sẽ không bị dừng lại.
Hay bị chậm đi. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan và Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có.
Cuộc điện đàm thiết lập sự phối hợp quân sự và ngoại giao để đảm bảo khoảng trống quyền lực khi.
Mỹ rút quân khỏi Syri. Ông Ibrahim Kalin cho biết một đoàn đại biểu quân sự Mỹ sẽ đến Thổ Nhĩ Kỳ và.
Thảo luận về sự phối hợp với Thổ Nhĩ Kỳ. Trong các cuộc thảo luận gần đây, hai bên cũng nhất trí.
Tăng cường nhanh sự phối hợp này. Thổ Nhĩ Kỳ ngày 24 tháng 12 đã tăng cường quân đội tại biên giới với.
Syri sau khi Mỹ quyết định rút binh sĩ khỏi quốc gia đang vướng phải nội chiến dai dẳng hơn 7 năm qua này.
Nhìn lại năm 2017 đầy sóng gió trong quan hệ liên triều, khó có thể hình dung ra được rằng bước sang.
Năm 2018, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un sẽ đi qua đường phân định ranh giới với lãnh thổ Hàn Quốc.
Thế nhưng, bước chân mang tính biểu tượng này đã thực sự diễn ra vào ngày 27 tháng 4 năm 2000.
Tại hội nghị thượng đỉnh lịch sử trong quan hệ hai miền.
Đây là động thái thiện.
Chí đến từ hai phía, từ đối đầu sang đối thoại, mở ra cơ hội lập lại hòa bình trên bán đảo vốn đầy bất ổn này.
Sau đây, mời quý vị cùng nhìn lại những tiến triển trên bán đảo Triều Tiên trong năm 2015.
Một lịch sử mới hôm nay bắt đầu, kỷ nguyên của hòa bình bắt đầu mở ra.
Hai miền Nam Bắc cần song hành với nhau bởi chúng ta có chung dòng máu và là anh em.
Sẽ không còn chiến tranh trên bán đảo Triều Tiên, một kỷ nguyên hòa bình mới đã bắt đầu.
Đây là phát biểu được hai nhà lãnh đạo đưa ra trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh liên triều.
Vào một ngày đầy nắng cuối tháng 4 năm nay tại làng đình chiến Panmunjom với một tuyên bố chung được ký kết.
Đây cũng là tiền đề sau đó khoảng một tháng, lãnh đạo hai miền lại gặp nhau để tái khẳng định quyết tâm.
Từ bỏ hạt nhân hoàn toàn thông qua đối thoại hòa bình.
Cuộc gặp thứ hai diễn ra bất ngờ và không công khai cho tới khi kết thúc.
Cuộc gặp được coi là bước đột phá tạo cơ sở để Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Đối thoại thượng đỉnh được toàn thế giới mong đợi vào ngày 12 tháng 6 ở Singapore.
Cho đến hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba năm nay diễn ra ở Bình Nhưỡng.
Được coi là bước đi phản ánh xu thế hòa giải ngày càng rõ nét.
Một trong những sự kiện mang tính biểu tượng cao cho mối quan hệ đang dần nồng ấm trở lại.
là hai đợt đoàn tụ các gia đình ly tán trong chiến tranh triều tiên một nghìn chín trăm năm mươi một nghìn chín trăm năm mươi ba
Được tổ chức cuối tháng 8 sau 3 năm gián đoạn.
Giới chuyên gia cho rằng quyết định đối thoại thay vì đối đầu xuất phát từ sự khao khát cháy bỏng.
Xây dựng đất nước thống nhất, hòa bình trong lòng người dân hai miền.
Dù những kết quả đạt được chỉ là bước khởi đầu của một chặng đường dài còn không ít chông gai.
Song dư luận vẫn luôn kỳ vọng cánh cửa hòa bình đang rộng mở hơn bao giờ hết trên bán đảo Triều Tiên.
Đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.